Hưởng ứng Ngày Vi chất dinh dưỡng năm 2019, hôm nay gần 49.000 trẻ từ 6 đến 36 tháng tuổi và hơn 7.200 trẻ dưới 5 tuổi có nguy cơ cao thiếu vitamin A của tỉnh Hà Nam đã được uống bổ sung vitamin A nhằm góp phần chống suy dinh dưỡng và thiếu vi chất dinh dưỡng.
Sở Y tế tỉnh Hà Nam đã tổ chức các đoàn thăm và kiểm tra việc thực hiện các hoạt động Ngày vi chất dinh dưỡng năm 2019 tại một số điểm uống vitamin A trên địa bàn.
Qua kiểm tra cho thấy, hầu hết các địa phương đều chuẩn bị tốt các điều kiện để triển khai ngày vi chất dinh dưỡng, tổ chức tuyên truyền qua hệ thống truyền thanh băng rôn khẩu hiệu, gửi giấy đến từng hộ gia đình có trẻ trong độ tuổi được đi uống vitamin A, nhờ đó trẻ được đưa đến các điểm uống vitamin A kịp thời, đầy đủ và đúng quy định.